Việc thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới ở huyện Tương Dương của tỉnh Nghệ An đã gặp khá nhiều khó khăn.
Nhưng với sự cố gắng quyết tâm của cả hệ thống chính trị, đến nay Tương Dương đã có nhiều khởi sắc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An trong dịp đầu xuân Mậu Tuất 2018 này.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới với điểm xuất phát thấp, tỷ lệ hộ nghèo cao.
Nên ở huyện Tương Dương, việc huy động các nguồn lực gặp rất nhiều khó khăn.
Trong hơn 6 năm triển khai thực hiện chương trình, trên địa bàn huyện hiện có 3 xã Thạch Giám, Tam Thái và xã Tam Quang đã về đích nông thôn mới.
Về Tam Quang, xã biên giới đầu tiên của tỉnh Nghệ An, về đích nông thôn mới, dù đang bộn bề.
Nhưng sẽ thấy rõ đồng bào các dân tộc vùng cao đang bước vào đón xuân trong niềm vui hân hoan.
Vì cuộc sống đã có của ăn của để, không còn đói cơm lạt muối như xưa.
Đạt được xã nông thôn mới của xã Tam Quang.
Và đồng thời nhân dân đều phấn khởi.
Hào hứng, phấn khởi, náo nức để đón xuân năm mới.
Với mục tiêu xóa đói giảm nghèo, tăng thu nhập cho người dân.
Huyện Tương Dương đã đề ra chiến lược phát triển kinh tế là khoanh nuôi, bảo vệ, trồng rừng.
Chăn nuôi trồng cỏ, nuôi trồng thủy sản.
Nhiều mô hình phát huy hiệu quả đem lại thu nhập cho người dân như mô hình trồng lúa.
Mô hình trồng rau bản phòng, bản nhãn, na tổng, mô hình cải tạo vườn tạp.
Mô hình chăn nuôi lợn đen, chăn nuôi bò.
Chăn nuôi cá lồng, trồng chanh leo.
Chính vì thế mà đời sống của người dân đã dần ổn định.
Thu nhập không ngừng được nâng lên, góp phần vào giảm tỷ lệ hộ nghèo từ 71,3% năm 2000.
nay chỉ còn bốn mươi chín tám mươi bốn
Cơ sở hạ tầng nông thôn được đầu tư hoàn thiện, đảm bảo dân sinh.
Qua hơn 6 năm triển khai thực hiện, đã đầu tư xây dựng được 4 công trình trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Công trình trạm y tế xã, 46 công trình nhà văn hóa cộng đồng bản.
Công trình nước sinh hoạt tự chảy, 59 công trình trường học các cấp.
Và nâng cấp sửa chữa nhiều công trình thiết yếu khác.
Trong dịp Tết, nông sản địa phương đã có mặt trong các phiên chợ.
Mang lại thu nhập đáng kể cho bà con.
Có một nét đổi mới trong địa bàn xã Tam Thái, hiện nay chúng tôi đang chỉ đạo sản xuất vụ ba.
Đồng thời các mô hình dự án khác thì chúng tôi cũng đang tiếp tục để nhân rộng.
Nhằm tạo ra được công ăn việc làm thường xuyên cho nhân dân.
Để tăng thêm thu nhập.
Thể hiện rõ nhất đó là nhân dân càng ngày càng có nhiều sản phẩm.
Để bán kinh doanh tại chợ phiên Tam Thái, đó là một cái nét văn hóa.
Đồng thời cũng là cái địa điểm để bà con nhân dân trao đổi buôn bán để tăng thu nhập cho gia đình.
Thường xuyên quan tâm tới các bản vùng sâu, vùng xa của ba xã dọc sông.
Hàng năm, huyện Tương Dương tổ chức ra quân tu bổ, làm đường giao thông.
Đến nay trên 100% bản đã có đường đi xe máy vào.
Thực tế thì đời sống của nhân dân các xã này có nhiều cái đổi thay.
Đời sống người ta được nâng lên về vật chất, về tinh thần.
Rồi cái điều kiện để hưởng thụ những cái giá trị nông thôn mới do bà con tạo dựng xây dựng nên.
Thì năm tới đấy thì huyện Tương Dương xác định là sẽ xây dựng thêm xã Tam Đình về đích nông thôn mới.
Nhưng mà chúng tôi quan điểm.
Làm là phải trên cơ sở bền vững.
Mục đích là làm nông thôn mới.
Nhưng mà phải nâng cao cái đời sống vật chất, tinh thần, bữa ăn hàng ngày của người dân.
Lại một mùa xuân mới về.
Và mùa xuân này, nhiều xã, nhiều bản làng thôn xóm đón Tết cổ truyền.
Trong niềm vui đạt chuẩn nông thôn mới.
Nên đầm ấm, sung túc và rộn ràng hơn.
Đối với các xã miền núi cao đặc biệt khó khăn.
Hưởng chính sách 30A như xã Tam Thái, Tam Quang.
Mùa xuân đã thực sự.
Đem lại ấm no hạnh phúc.